Vào chiều qua, một vụ cháy rừng đã xảy ra tại tiểu khu 184 xã Phúc Đồng, huyện miền núi Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, gây thiệt hại khu vực rừng trồng cây keo tràm, cao su và cam bưởi của người dân.
Sau khi nhận được thông tin, chính quyền đã huy động khoảng hơn 250 người cùng các phương tiện nhanh chóng đến tiếp cận hiện trường, tổ chức dập lửa, tạo các đường băng cản lửa.
Tuy nhiên do thời tiết nắng nóng gai gắt, gió thổi mạnh, địa hình đồi núi khiến cho việc tiếp cận chữa cháy gặp khó khăn.
Đến khoảng 14 h 20 chiều cùng ngày, đám cháy cơ bản được khoanh vùng và khống chế. Đến khoảng 16 h chiều cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Ước tính vụ cháy gây thiệt hại bước đầu khoảng 1,1 hectare cây keo tràm, 0,3 hectare cây cao su và 1 hectare cây cam bưởi. Hiện nguyên nhân của vụ cháy và mức độ thiệt hại vẫn đang được điều tra làm rõ.